Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại khu cách ly điều trị tập trung bệnh nhân F.
Trường Trung học cơ sở Lai Hưng, xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bầu Bàng vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với ba đối tượng để tiến hành điều tra làm rõ.
Ba đối tượng là Thạch Oanh Thi, Lê Trí Thiện và Nguyễn Hoàng Phi Dương.
Ngày mười tháng 9, Dương lén đặt mua đồ, sau đó rủ Thi, Thiện và một số người khác nhậu tại phòng.
Khi bị phát hiện, Dương, Thi và Thiện đã chống đối, có lời lẽ xúc phạm.
Và đánh hai cán bộ làm nhiệm vụ giữ an ninh trật tự tại khu cách ly.
Gây sự xong, Thiện và Thi bỏ trốn khỏi khu cách ly điều trị.
Đến 2 giờ sáng hôm sau thì bị lực lượng công an huyện Bầu Bàng.
Phối hợp với trung tâm y tế huyện bắt giữ, đưa về nơi cách ly điều trị và xử lý theo.